Ngày hôm nay, gần 23 triệu học sinh trên cả nước đã có một ngày hội khai trường vô cùng đặc biệt.
để chính thức bước vào năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đây là một ngày khai giảng với nhiều cảm xúc lo lắng, xen lẫn với sự hồi hộp.
Bởi năm học mới bắt đầu trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Khai giảng vào mùa dịch có cái khó, làm sao để khai giảng vừa vui lại vừa bảo đảm an toàn?
Để giải bài toán này thế nào, mỗi trường, mỗi địa phương lại có những cách làm riêng.
Sáng sớm ngày 5 tháng 9, cũng như hàng triệu học sinh trên cả nước.
Bảo Ngân cùng mẹ sửa soạn bộ đồng phục mới để đón ngày khai giảng.
Chỉ khác là năm nay, khai giảng của cô bé đặc biệt hơn.
Vẫn chào cờ, hát quốc ca và xem các tiết mục văn nghệ.
Nhưng là qua màn hình máy tính trực tuyến như thế này.
Chúng tôi ngồi trước màn hình, các con tiểu học được ở nhà khai giảng trực tuyến và trực tiếp như thế này, tôi cảm thấy rất là yên tâm giữa mùa dịch bệnh. Tổ chức lễ khai giảng trực tiếp kết hợp với trực tuyến như thế này là cách một số trường đã thực hiện để bảo đảm cho một năm học đặc biệt với nhiệm vụ kép.
Chúng tôi cũng xác định là năm học 2021 là cái năm học phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của cộng đồng.
Tức là đã là trường học.
Thì bao giờ cũng có một cái nhiệm vụ đó là dạy tốt học tốt.
Thì năm nay thực hiện nhiệm vụ kép, vừa dạy tốt học tốt, vừa phòng chống dịch bệnh có hiệu quả.
Với các trường học tổ chức khai giảng trực tiếp.
Thì cách thức cũng có nhiều thay đổi để tạo không khí vui tươi phấn khởi của ngày khai giảng.
Nhưng vẫn bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch covid.
Năm nay thì cũng tổ chức một lễ khai giảng lấy học sinh làm trung tâm.
Vì vậy nên một số các hoạt động như.
Công tác thi đua khen thưởng.
Hay là những cái phần giới thiệu của các đối tác hay là các trung tâm tổ chức.
Thì nhà trường cũng rút gọn đi và chỉ đảm bảo những cái mảng việc chính.
Em rất là sẵn sàng để quay lại một năm học mới.
Và em cũng rất là háo hức cho năm học này ạ.
Và bọn em cũng đã chuẩn bị tinh thần để vừa chống dịch vừa học tập ạ.
Thưa quý vị, đây là năm học đặt nền móng cho.
Mới giáo dục, bởi ngay sau buổi lễ khai giảng thì chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa mới.
Sẽ được đưa vào giảng dạy cho học sinh lớp 1.
Sách mới, giá mới cùng với hàng loạt chi phí cũng đang là gánh nặng với nhiều gia đình.
Đặc biệt là với người dân tộc thiểu số.
Hiểu được điều này, các địa phương đã thực hiện nhiều cách khắc phục.
Song đều hướng đến mục tiêu không để học sinh thiếu sách.
Đây là lứa học sinh đầu tiên sẽ được thụ hưởng chương trình giáo dục phổ thông mới.
và để có thể sẵn sàng đón lứa học sinh lớp một của năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Là sự nỗ lực trong nhiều năm qua của toàn ngành giáo dục.
Cũng như sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
thực hiện mục tiêu nghị quyết đại hội đảng các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
thì nhiệm vụ giáo dục và đào tạo đòi hỏi phải nâng một cái tầm mới toàn diện và chất lượng

Của Trung ương về đổi mới căn bản toàn diện và chất lượng về giáo dục và đào tạo.
Thực hiện được cái mục tiêu giáo dục đó là nhờ cái sự nỗ lực vượt bậc không ngừng nghỉ của đội ngũ cán bộ quản lý giáo viên trong toàn ngành của chúng tôi.
Tất cả các thầy cô giáo, đặc biệt là những giáo viên đang ngày đêm cắm bản để thực hiện cái mục tiêu giáo dục.
Chủ trương của ngành giáo dục là không để học sinh thiếu sách giáo khoa.
Nhất là lớp 1 không phải học chay, học chung.
Thế nên trước ngày khai giảng, toàn bộ bộ sách giáo khoa, đồ dùng học tập hỗ trợ đã được các thầy cô giáo nhận về cho các em học sinh vùng khó.
Sách vở mới là một niềm vui thực sự lớn đối với em của những học sinh bước vào một năm học mới.
Vì điều kiện gia đình của các em thực sự khó khăn, không thể mua được sách vở cho các em nên là nhà nước đã tài trợ đến tận tay các em.
Để các em có phương tiện đồ dùng học tập tốt nhất để lĩnh hội được cái kiến thức mà thầy cô giáo truyền thụ cho các em.
Đổi mới giáo dục sẽ giúp chúng ta có một thế hệ học sinh được trang bị đầy đủ những kỹ năng mới.
Trở thành những con người sáng tạo, biết yêu thương, có tinh thần tập thể.
Sự đồng hành của gia đình, nhà trường và toàn xã hội sẽ quyết định thành công của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tương lai của Việt Nam sẽ rạng rỡ hơn nữa từ sự thay đổi hôm nay.